Toàn cầu chứ không riêng gì ở Việt Nam cả. Quá trình chúng tôi sản xuất máy thở để đảm bảo cái lịch giao hàng cho khách hàng ấy.
Thì có những cái linh kiện máy thở thì như chúng ta biết là cả thế giới sản xuất máy thở chứ không riêng gì doanh nghiệp chúng tôi cả.
Cả thế giới sản xuất, cho nên là những linh kiện chính quan trọng trong máy thở, ví dụ như là các cái sensor cảm biến áp suất này.
Hoặc là những cái blow khí thì chúng tôi phải tận dụng các cái công ty thành viên ở bên Nhật Bản, bên Trung Quốc.
Chúng tôi huy động mọi nguồn lực để làm sao mà tìm được cái linh kiện đúng, đạt tiêu chuẩn chất lượng cũng như là đảm bảo cái lead time giao hàng về.
Thế nên là cái khó khăn rất là lớn. Trong thời gian tới khi mà sản xuất máy thở thì càng khó khăn hơn.
Như chúng ta biết là hiện tại những hãng ô tô lớn trên thế giới khi không sản xuất được ô tô, lý do là thiếu chip bán dẫn.
Thì doanh nghiệp chúng tôi cũng thế thôi, khi mà sản xuất máy thở chúng tôi cần phải có cái kế hoạch từ sớm để chúng tôi mua sắm linh kiện trước.
Sau đó mới đủ linh kiện để sản xuất máy thở. Thế đây là cái vấn đề thiếu hụt nguồn cung.
Vâng ạ, rất là cảm ơn anh Thuận. Khán giả Vũ Hà Văn, Nam Từ Liêm, Hà Nội xin được hỏi tiến sĩ Lê Thanh Hải.
Có nhiều so sánh về chất lượng thiết bị y tế trong nước và nước ngoài. Là đơn vị nghiên cứu thì ông có nghĩ thế nào về vấn đề này?
Và làm sao để thay đổi cách nhìn nhận đó ạ?
Nếu như mà bạn đã theo dõi một cái phần trả lời trước thì gốc của vấn đề so sánh ở đây là cái năng lực sản xuất.
Và đặc biệt cái mà tiêu chí để so sánh giữa cái chất lượng sản phẩm trong nước và nước ngoài.
Đấy chính là tiêu chuẩn áp dụng của sản phẩm.
Thế thì tôi có nói rằng là ở Việt Nam thì hiện nay đang thiếu tiêu chuẩn so với quốc tế.
Thì cái này là một cái thực tế. Trên thực tế là hiện nay chúng ta có khoảng độ 450 tiêu chuẩn Việt Nam.
Về trang thiết bị y tế. Và tiêu chuẩn ISO thì nó vào khoảng 1.800.
Như vậy là cái số lượng tiêu chuẩn Việt Nam là thiếu hụt so với tiêu chuẩn quốc tế.
Tuy nhiên là với những cái mặt hàng sản xuất trong nước hiện nay thì hầu hết thì đã có tiêu chuẩn Việt Nam.
Nếu như mà ở doanh nghiệp mà họ sản xuất ra một loại tiêu chuẩn nào.
Một loại trang thiết bị nào mà họ cần các cái tiêu chuẩn quốc tế và cần tiêu chuẩn Việt Nam.
Thì họ hoàn toàn có thể đề xuất và để một đơn vị có thể xây dựng cái hệ thống tiêu chuẩn.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc so sánh thì chúng ta phải so sánh dựa trên tiêu chuẩn.
Đặc biệt là theo tiêu chuẩn công bố của nhà sản xuất.
Và để so sánh chất lượng, chúng ta cũng phải so sánh về cái tiêu chuẩn áp dụng cái sản phẩm đó.
Của các sản phẩm trong nước hay sản xuất nước ngoài.
Nếu như mà sản phẩm trong nước mà họ lại có những tiêu chuẩn cơ sở còn cao hơn tiêu chuẩn của các sản phẩm nước ngoài.
Thì tôi lại đánh giá rằng là về mặt khoa học.
Thì các cái tiêu chuẩn sản xuất trong các sản phẩm sản xuất nước đó có chất lượng còn cao hơn các cái sản phẩm sản xuất nước ngoài.
Thì ở đây là mình phải thay đổi một chút về cái cách tư duy.
Hay một cách đánh giá.
Và đây cũng là một cách, câu hỏi của bạn, cảm ơn câu hỏi của bạn.
Là bạn đã mong muốn hoặc là bạn đang trở thành một nhà tiêu dùng thông thái.
Vâng ạ, rất là cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Lê Thanh Hải.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta vừa được lắng nghe những tư vấn cũng như là giải đáp của các chuyên gia.
Về vấn đề xoay quanh việc năng lực của các doanh nghiệp sản xuất trang thiết bị y tế ở Việt Nam trong đại dịch Covid-19.
Và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn sự tham gia của tiến sĩ Lê Thanh Hải.
Viện trưởng Viện Trang thiết bị và Công trình Y tế Bộ Y tế.
Và xin được cảm ơn ông Nguyễn Văn Thuận, Giám đốc công ty cổ phần Meiko Automation.
Và hy vọng rằng là sau những chia sẻ của các chuyên gia qua chủ đề này.
Thì quý vị cũng đã hiểu hơn, cái nhìn toàn diện hơn về trang thiết bị y tế ở Việt Nam.
Thực trạng và các mục tiêu giải pháp để phát triển ngành trang thiết bị y tế ở Việt Nam trong thời gian tới.
Hiện tại thì chúng tôi cũng vẫn nhận được khá là nhiều câu hỏi của quý vị.
Tuy nhiên thì thời lượng chương trình có hạn nên chúng tôi xin phép được tạm dừng chương trình tại đây.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị trong suốt những thời gian vừa qua của chương trình.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.